Khu cách ly với 50 giường bệnh, các y bác sĩ thường trực 24 trên 24 giờ, đồng thời bố trí khu khám bệnh riêng cho những bệnh nhân nghi ngờ mắc nCoV.
Toàn tỉnh thành lập hai đội phòng chống dịch khẩn cấp.
Hệ thống kiểm dịch y tế quốc tế tại cảng hàng không quốc tế Cam Ranh được tăng cường với 15 người trực một ca, đảm bảo kiểm soát tốt, không để dịch bệnh lây lan.
Chúng ta cũng hết sức bình tĩnh là vì bệnh nhân nhiễm virus này đã được phát hiện sớm.
Và đã đưa vào cách ly theo dõi.
Giám sát và hiện nay tình hình sức khỏe của bệnh nhân này tại Bệnh viện Nhiệt đới diễn biến tốt.
Trong 2 ngày thứ Bảy, Chủ nhật, tranh thủ vệ sinh khử trùng các trường học và triển khai một số các biện pháp để phòng ngừa.
Tuy nhiên, xét thấy trong tình hình hiện nay thì cái việc chưa đến cái mức độ là cho học sinh phải nghỉ học.
Tiến hành cái việc theo dõi, giám sát và tuyên truyền để cho khách du lịch.
Và cũng hạn chế các hội họp, các tập trung đông người, các lễ hội.
Hiện nay, ngành y tế tỉnh Khánh Hòa đã nâng mức phòng chống dịch bệnh do virus corona gây ra ở cấp độ cao hơn.
Các đội phòng chống dịch khẩn cấp được triển khai kịp thời để đáp ứng với các tình huống dịch bệnh theo chỉ đạo của Bộ Y tế.
Chủ động ứng phó với tình huống xấu nhất.
Ngoài ra, ngành y tế tỉnh Khánh Hòa đã tăng cường thêm bệnh viện lao và bệnh phổi.
Bệnh viện Gia Liễu tỉnh cùng với Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Thực hiện công tác tiếp nhận, xử lý, cách ly những trường hợp nghi nhiễm virus corona mới trên địa bàn tỉnh.
Lợi dụng tâm lý lo lắng của người dân trước dịch bệnh ncov.
Rất nhiều cơ sở đã tùy tiện tăng giá bán khẩu trang nhằm trục lợi.
Và trước hành vi gây bức xúc dư luận này.
Cơ quan chức năng các địa phương đã lập tức vào cuộc để xử lý nhiều cơ sở đã găm hàng tăng giá khẩu trang.
Tháng 2, Công an quận Thanh Xuân, Hà Nội phối hợp với đội quản lý.
Thị trường số 12, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã kiểm tra, phát hiện quầy thuốc số 446 hiệu Sơn Bảo Đường.
Trong chợ thuốc Hapulico đang bán hai hộp khẩu trang kháng khuẩn do Việt Nam sản xuất.
Loại 4 lớp 50 chiếc một hộp với giá 270.000 đồng một hộp và không niêm yết giá bán.
Ngoài ra, đoàn kiểm tra phát hiện thu giữ thêm 90 chiếc khẩu trang không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cùng thời điểm, lực lượng chức năng cũng phát hiện hai cá nhân đang bày bán rong trước cổng chợ thuốc.
Khoảng 30 hộp khẩu trang y tế do Việt Nam sản xuất với giá 200.000 đồng một hộp 50 chiếc.
Cả ba trường hợp vi phạm đều bị lập biên bản xử lý, đồng thời thông qua hệ thống loa phóng thanh trong chợ để nhân dân nắm rõ.
Trước đó, lực lượng chức năng Hà Nội đã xử phạt hai cửa hàng có địa chỉ tại 120 Ngọc Khánh và 118 Ngọc Khánh.
Nâng giá bán khẩu trang gấp nhiều lần so với ngày thường.
Trong ngày 31 tháng 1 và ngày 1 tháng 2 năm 2023.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Ninh Bình phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tiến hành kiểm tra một số cơ sở kinh doanh thiết bị vật tư y tế.
Thuốc tân dược trên địa bàn nhằm xử lý nghiêm đối với những cơ sở đầu cơ, tăng giá các mặt hàng vật tư y tế nhằm trục lợi cá nhân.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản xử phạt công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm Vũ Duyên 15 triệu đồng.
theo Nghị định 109/2013 NDCP của Chính phủ.
Cụ thể, các cửa hàng trong hệ thống công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm Vũ Xuyên đã tăng giá bán khẩu trang y tế gấp nhiều lần, 12.000 đồng một chiếc.
Tháng 2, qua khiếu nại của người dân, Cục Quản lý Thị trường Đồng Nai đã kiểm tra, phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm Sơn Minh.
Do ông Lê Dương Sơn Minh làm giám đốc, bán khẩu trang cao hơn 3 lần giá niêm yết.
Đại diện nhà thuốc thừa nhận có việc bán giá trên và cho biết do giá nhập vào đã ở mức 100.000 đồng một hộp.
Nên bán ra với giá trên, đồng thời gửi lời xin lỗi và cam kết sẽ bán đúng giá quy định cho khách hàng.
Cùng ngày, các tổ kiểm tra của Cục Quản lý Thị trường Đồng Nai đã tạm giữ 3.700 khẩu trang không rõ nguồn gốc xuất xứ tại nhiều điểm bán khẩu trang y tế tại Đồng Nai.
Vâng thưa quý vị, nếu phát hiện cơ sở nào đầu cơ tăng giá bán khẩu trang cũng như là các sản phẩm phòng bệnh sẽ lập tức rút giấy phép.
Đây là vấn đề kỷ cương và đạo đức.
Sự chỉ đạo kịp thời của Phó Thủ tướng và thực hiện sát sao của các địa phương đã khiến cho người dân hết sức ủng hộ.
Bên cạnh những hành vi trục lợi giữa tâm dịch, lại có nhiều tổ chức cá nhân đã có hành động ý nghĩa vì cộng đồng.
Đó là phát khẩu trang miễn phí với thông điệp là chung tay chống lại ncov.
Tại thành phố Đà Nẵng thì hàng loạt các điểm chia sẻ khẩu trang miễn phí cho người dân và du khách.
Những hành động đẹp như thế này ngày càng được lan tỏa đến nhiều tỉnh thành khác trên cả nước.
Thay vì lựa chọn bán khẩu trang với giá cao như cách mà nhiều nhà thuốc khác đang áp dụng.
Tại các nhà thuốc như Đông Giang, Huy Hoàng, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Ai có nhu cầu đều sẽ được tặng một khẩu trang y tế ba lớp miễn phí.
Và dòng chữ "Vui lòng lấy một cái nếu bạn cần".
Chúng tôi không bán khẩu trang.
Bằng cả tiếng Việt lẫn tiếng Anh dường như đã trở thành một khẩu hiệu.
Lan tỏa đến hơn 30 địa chỉ khác.
Trên địa bàn thành phố.
Bán thì nó đắt quá, không bán.
Anh chỉ cho mỗi người người cái, có khi là hai cái, ba cái.
Để cho người nào cũng có.
Dù người đi đường có dừng lại nhận khẩu trang hay không.
Thì những địa điểm phát khẩu trang miễn phí như thế này cũng khiến họ cảm thấy cảm kích.
Giữa quá nhiều thông tin khan hiếm, cháy hàng.
Nhiều người không chỉ mong muốn giá cả loại mặt hàng này sớm được bình ổn.
Mà họ còn hy vọng sẽ có thêm.
Nhiều địa điểm phát khẩu trang miễn phí để giúp mọi người phòng bệnh.
Đặc biệt là những người lao động nghèo an toàn trong mùa dịch corona.
Ngày hôm nay là cô không đi mua chỗ nào được hết, không có.
Bây giờ ngày hôm nay là cô ghé tới đây và thấy họ phát miễn.
Cô vào họ tặng cho cô một lốc.
Trước sự diễn biến phức tạp của dịch do virus ncov gây ra.
Thì khẩu trang y tế có thể bảo vệ mọi người khỏi nguy cơ lây truyền virus corona.
Nhưng khẩu trang chỉ phát huy tác dụng nếu chúng ta biết sử dụng đúng cách.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế và các y bác sĩ.
Ở trên thị trường thì nó có hai loại khẩu trang, nhưng ở bệnh viện thì có ba loại.
Cái loại khẩu trang thông thường, cái khẩu trang nữa là dành cho không cái khu phẫu thuật.
Nếu để phòng chống dịch thì khẩu trang N95 là cái khẩu trang mà để có khả năng.
Để phòng được cái virus.
Tuy nhiên là trong những trường hợp bình thường.
Chúng ta chỉ là theo những cầu thang thông thường để tránh những giọt bắn.
Tuân thủ các hướng dẫn như rửa tay thường xuyên bằng xà phòng.
Rồi tránh tiếp xúc gần với những người mà có ho sốt viêm.
Chúng ta đeo khẩu trang để tránh những giọt bắn đấy.
Hạn chế dụi vào mắt, mũi, miệng của mình khi tiếp xúc.
Chúng ta tuân thủ như thế thì cũng hạn chế được cái tình trạng lây nhiễm.
Bên cạnh việc sử dụng khẩu trang đúng cách.
Người dân cũng cần tuân thủ theo đúng các nguyên tắc phòng bệnh.
như rửa tay
Rửa tay thường xuyên với dung dịch có chứa chất sát khuẩn.
Thực hiện ăn chín uống sôi, tránh ăn các thức ăn sống từ động vật.
Trong trường hợp nếu có sốt liên tục.
Hãy đến cơ sở y tế để khám và điều trị sớm nhất.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Và tiếp sau đây mời quý vị điểm qua một số thông tin đáng chú ý ra.
Trên các số báo ra trong sáng ngày hôm nay.
Xin mời biên tập viên Vi Oanh.
Xin cảm ơn biên tập viên Đinh Hạnh.
Của dịch bệnh viêm phổi do virus corona gây ra.
Thì Bộ Giáo dục và Đào tạo đã cho biết.
Đã có công văn gửi Thủ tướng Chính phủ xin ý kiến chỉ đạo.
Về việc cho phép học sinh nghỉ học, ghi nhận trên báo Thanh Niên.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề xuất Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo.
Chủ tịch ubnd các tỉnh thành phố là địa phương do Thủ tướng công bố dịch.
Trước mắt là ba địa phương Khánh Hòa, Vĩnh Phúc và Thanh Hóa.
Cho trẻ trong độ tuổi nhà trẻ, mầm non và học sinh tiểu học.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông tạm thời nghỉ học.
Từ ngày 3 tháng 2 cho đến khi có thông báo của cấp có thẩm quyền.
Và bố trí thời gian học bù vào thời gian thích hợp.
Còn đối với các tỉnh, thành phố chưa công bố dịch.
Thì Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố quyết định.
Việc nghỉ học của học sinh trên cơ sở tham mưu đề xuất.
Của Sở Giáo dục và Đào tạo và Sở Y tế.
Cũng liên quan đến vấn đề này.
Ngoài việc xin cho học sinh nghỉ học, đã và đang có nhiều biện pháp.
Phòng chống dịch corona, ghi nhận của báo Tuổi Trẻ.
Dừng tất cả các chuyến bay giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Hay công tác chuẩn bị phòng dịch tại một số địa phương.
Đặc biệt là tăng ca sản xuất khẩu trang, công an nhiều địa phương.
Xử lý các hành vi tung tin giả về dịch bệnh.
Công an Nghệ An có thể đeo khẩu trang để phòng dịch.
Đó là những diễn biến mới về công tác phòng chống dịch corona trên cả nước.
Ở một góc độ khác, đã và đang xuất hiện những thiệt hại về kinh tế ban đầu.
Do ảnh hưởng từ dịch bệnh.
Các đơn vị kinh doanh dịch vụ du lịch đang phải tìm nguồn khách mới.
Cho các tour du lịch và hoàn trả lại tiền cho hành khách đã đặt các tour đi Trung Quốc.
Các khách sạn cũng thừa nhận lượng khách giảm mạnh.
Còn với ngành nông nghiệp, hàng trăm tấn hàng nông sản đang đứng trước nguy cơ bị hỏng.
Trong ngày đầu tiên, cả hai phía Việt Nam và Trung Quốc dừng giao thương hàng hóa.
Để hạn chế dịch corona lây lan.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác được các số báo ra sáng ngày hôm nay đăng tải.
Vậy nên đầu tư vào đâu để có thể sinh lời?
Câu hỏi này cũng là tiêu đề của một bài viết được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Số ra ngày hôm nay.
Một kênh đầu tư đó là vàng với tỷ lệ thanh khoản cao.
Và tại thời điểm hiện tại, giá vàng vẫn đang ở mức cao.
Và dự báo sẽ còn tiếp tục tăng do nhu cầu cũng như.
Chu kỳ hàng năm và từ đầu năm 2020 cho đến nay.
Giá vàng đã tăng lên gần 2 triệu đồng một lượng.
Cũng trên báo Công an Nhân dân đăng tải một kênh khác được đề cập đến.
Đó là gửi tiết kiệm tại các ngân hàng với mức lãi suất vừa đủ, an toàn.
Và không kém phần hiệu quả.
Hiện các ngân hàng đã có nhiều mức lãi suất hấp dẫn để huy động vốn.
Bên cạnh đó là các kênh đầu tư khác như bất động sản, chứng khoán.
Tuy nhiên cần cân nhắc bỏ trứng vào nhiều giỏ và tùy theo dòng tiền nhàn rỗi của mình.
Trên báo Lao động Online có đăng tải bài viết.
Sau kỳ nghỉ Tết thì 90%, 95% công nhân đi làm trở lại.
Đồng Nai vẫn thiếu hơn 75.000 lao động.
Còn hiện tại, đó là tình trạng Đồng Nai đang phải đối diện với thực trạng thiếu lao động.
Sau mỗi kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, điệp khúc này đã lặp đi lặp lại nhiều năm nay.
Dù 95% công nhân đã đi làm trở lại nhưng hiện tại nhiều doanh nghiệp.
Tại tỉnh Đồng Nai cho biết.
Họ vẫn thiếu nhân công, ước tính thiếu khoảng 75.000 lao động.
Tuy nhiên, nguyên nhân chính là do nhiều doanh nghiệp mở rộng sản xuất.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai cho biết.
Và những năm trở lại đây, nhu cầu lao động tại tỉnh Đồng Nai tăng cao.
Luôn ở mức khoảng 90.000 cho đến gần 100.000 lao động.
Và tình trạng công nhân nhảy việc là có, nhưng số lượng không ở mức cao.
Các công nhân nhảy việc ở doanh nghiệp này cũng làm việc ở doanh nghiệp khác.
Của tỉnh Đồng Nai nên công nhân nhảy việc không phải là nguyên nhân chính dẫn.
Tới việc thiếu hụt lao động mà do các doanh nghiệp có nhu cầu.
Mở rộng hoạt động kinh doanh sản xuất.
Do đó khi xảy ra tai nạn giao thông thì hậu quả cũng sẽ rất thảm khốc.
Song những hành động như là đi ngược chiều trên cao tốc đã uy hiếp nghiêm trọng.
An toàn giao thông của người và phương tiện lưu thông.
Gây bức xúc trong dư luận xã hội. Thưa quý vị, vừa rồi là những hình ảnh vô cùng nguy hiểm khiến ai cũng phải giật mình lo lắng phải không ạ? Mặc dù quy định pháp luật về giao thông đã rõ ràng, thế nhưng mà những cái vụ việc vi
Qua vụ việc xảy ra, các chuyên gia cho rằng trong chương trình đào tạo lái xe.
Mới chỉ có nội dung về luật giao thông đường bộ và cách ứng xử trên đường.
Chứ chưa được bổ sung một cách đầy đủ về phần đường cao tốc.
Do đó, cần phải bổ sung để nâng cao nhận thức của người tham gia giao thông.
Đường cao tốc thì phải có đường gom ra vào.
Thì tất cả những cái đó đều phải bổ sung vào cái quản lý đường giao thông.
Khi ấy mới có thể là nâng cấp cái trách nhiệm của người sử dụng.
Cái phương tiện giao thông và cái đường cao tốc lên.
Thế thì cần phải tiếp tục bổ sung và rút kinh nghiệm những cái đã xảy ra.
Để đưa vào cái giáo trình cho nó tốt hơn.
Thưa quý vị, trong những ngày đầu năm mới thì tin vui đã đến với giáo viên hợp đồng.
Khi Sở Nội vụ Hà Nội đã có công văn chỉ đạo các địa phương.
Xét tuyển đặc cách giáo viên hợp đồng.
Trong công văn, Sở Nội vụ đề nghị Ubnd các quận, huyện, thị xã rà soát, thu.
Và tổng hợp hồ sơ của giáo viên hợp đồng đủ điều kiện xem xét tuyển dụng đặc cách.
Theo hướng dẫn tại công văn số 5378 2019 của Bộ Nội vụ.
Đối tượng giáo viên hợp đồng được xem xét tuyển dụng đặc cách gồm.
Giáo viên đang làm hợp đồng lao động theo vị trí giáo viên các bộ môn.
Giáo viên tổng phụ trách theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tại các trường mầm non, tiểu học và trung học cơ sở công lập.
Thuộc Ubnd quận huyện thị xã.
Hợp đồng lao động phải do Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã trực tiếp ký hoặc ủy quyền.
Đồng ý bằng văn bản giao trưởng phòng giáo dục và đào tạo, trưởng phòng nội vụ, hiệu trưởng ký.
Thời gian ký hợp đồng lao động có đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Theo quy định của Luật Bảo hiểm xã hội, theo vị trí việc làm giảng dạy.
Tại trường trước ngày 31 tháng 12 năm 2015.
Điều kiện quan trọng nữa là giáo viên hợp đồng đang giảng dạy.
Phải đảm bảo các quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Về tiêu chuẩn chức danh, khung danh mục vị trí việc làm.
Có đủ năng lực trình độ phù hợp với yêu cầu vị trí giáo viên cần tuyển dụng.
Được ubnd quận huyện thị xã xác định trong chỉ tiêu biên chế.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã ký ban hành Nghị định số 14/2020 NDCP.
ngày hai mươi bốn tháng một năm hai nghìn hai mươi
Quy định chế độ trợ cấp đối với nhà giáo đã nghỉ hưu.
Chưa được hưởng trợ cấp chế độ phụ cấp thâm niên trong lương hưu.
Nghị định có hiệu lực thi hành từ ngày 15 tháng 3 năm 2020.
Nghị định gồm 3 chương 11 điều.
Theo đó, đối tượng áp dụng là giáo viên, giảng viên, cô nuôi dạy trẻ.
Hiệu trưởng, phó hiệu trưởng, chủ nhiệm, phó chủ nhiệm nhà trẻ.
Giám đốc, phó giám đốc, trưởng khoa, phó trưởng khoa, trưởng phòng, phó trưởng phòng.
Nghỉ hưu khi đang trực tiếp giảng dạy, giáo dục.
Hướng dẫn thực hành hoặc nghỉ chờ đủ tuổi để hưởng lương hưu.
Và bảo lưu thời gian đóng bảo hiểm xã hội để hưởng lương hưu.
Trong khoảng thời gian từ mùng 1 tháng 1 năm 1994 đến 31 tháng 5 năm 2011.
Tại các cơ sở giáo dục công lập sau: cơ sở giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông.
Giáo dục nghề nghiệp, giáo dục đại học, giáo dục thường xuyên.
Các học viện trường, trung tâm làm việc làm nhiệm vụ đào tạo.
Bồi dưỡng thuộc cơ quan nhà nước.
Để được hưởng chế độ trợ cấp, các đối tượng phải có đủ.
Các điều kiện trực tiếp giảng dạy, giáo dục, hướng dẫn thực hành.
Và tham gia đóng bảo hiểm xã hội từ 5 năm trở lên, đang hưởng lương hưu.
Tại thời điểm ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Mức trợ cấp được tính bằng lương hưu nhân với 10% nhân với số năm được tính trợ cấp.
Với nguồn kinh phí do ngân sách trung ương đảm bảo theo quy định.
Thời hạn giải quyết chế độ là 20 ngày làm việc kể từ ngày cơ quan bảo hiểm xã hội.
Huyện, thị xã, thành phố trực thuộc tỉnh nhận được đầy đủ hồ sơ đề nghị.
Của người đủ điều kiện.
Đủ điều kiện hưởng trợ cấp.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.